Làm việc với cơ quan công an, lái xe Nguyễn Đức Thịnh thừa nhận đã sử dụng rượu bia với bạn bè trong một buổi tiệc chia tay cơ quan cũ.
Dẫn đến tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng tại khu vực ngã tư Hùng Vương, Hoàng Văn Thụ, khiến cho ba người tử vong.
Xe ô tô và xe máy đã bị hư hỏng nặng.
xe ô tô và xe máy đã bị hư hỏng nặng
Ngay sau vụ tai nạn, lực lượng chức năng đo nồng độ cồn với lái xe Thịnh và xác định người này vi phạm nồng độ cồn ở mức 0,604 mg trên một lít khí thở, gấp 1,5 lần mức tối đa.
Test nhanh cho thấy lái xe không sử dụng ma túy.
Thời điểm xảy ra vụ việc, khu vực trên, đèn tín hiệu đã chuyển toàn bộ sang pha đèn vàng để cảnh báo xe cộ đi chậm khi tới nút giao.
Chiều qua, đội cảnh sát hình sự công an quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng cho biết đơn vị vừa tiến hành khởi tố nhóm thanh niên gồm Nguyễn Văn Hải trú tại quận Cẩm Lệ và Đặng Công Lượng, Trần Văn Phú cùng trú tại quận Liên Chiểu về hành vi dùng hung khí chém người gây thương tích nặng.
Trước đó do mâu thuẫn của Trần Nguyên Vĩnh, 17 tuổi, trú tại quận Liên Chiểu và ông Văn Anh Tú, 15 tuổi, trú tại quận Cẩm Lệ xảy ra tại quán internet nên Tú rủ thêm Hải, Lượm, Phú về nhà mình lấy dao và trở lại đó để trả thù.
Dạng sáng ngày 11 tháng 4, Tú đứng ngoài canh chừng để Hải, Lượng, Phú xông vào chém liên tục vào người Vĩnh. Hậu quả Vĩnh thương tích 14%. Sau khi gây ra vụ việc, cả nhóm bỏ trốn đi nhiều nơi và bị cơ quan công an triệu tập. Riêng Phú và Tú vẫn đang lẩn trốn.
Trong quá trình điều tra, Hải và Lượm tiếp tục rủ nhau đi trộm cắp xe máy tại các nhà dân, bán đi lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Xác minh ban đầu, nhóm này đã thực hiện 14 vụ trộm xe máy các loại trên địa bàn quận Liên Chiểu và quận Cẩm Lệ, thu giữ 5 xe máy là vật chứng.
Hiện công an quận Liên Triểu đang tích cực truy tìm các đối tượng có liên quan khác.
Công an thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị cho biết vừa bắt quả tang một đối tượng vận chuyển trái phép 5.400 viên ma túy tổng hợp.
Cụ thể vào lúc 23 h 30 phút ngày 3 tháng 6, tại đường Lê Thế Hiếu thuộc khu phố 7, phường 1, thành phố Đông Hà, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Đông Hà đã bắt quả tang đối tượng Hoàng Viết Dũng, 35 tuổi, ở thành phố Đông Hà, đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an đã thu giữ trong người và phương tiện của đối tượng 27 túi ni lông màu xanh chứa tổng cộng 5.400 viên nén, hai điện thoại di động và số tiền 1.440.000 đồng cùng một số giấy tờ tùy thân.
Quá trình điều tra, đối tượng Hoàng Viết Dũng khai nhận các viên nén trên là hồng phiến.
Còn tại tỉnh Hải Dương, 14 đối tượng nam nữ tụ tập bay lắc trong một nhà trọ tại phường Sao Đỏ, thành phố Chí Linh vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Chí Linh phát hiện bắt giữ.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Chí Linh phối hợp với công an phường Sao Đỏ kiểm tra phát hiện tại nhà số 1 ngõ 84 đường Chu Văn An thuộc khu dân cư Thái Học 2, phường Sao Đỏ, thành phố Chí Linh, tỉnh Hải Dương.
Có 14 đối tượng bao gồm 9 nam và 5 nữ có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng công an đã tiến hành lập biên bản thu giữ nhiều tăng vật liên quan đến hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Được biết, địa điểm mà các đối tượng bay lắc là nhà trọ của Dương Văn Kiên.
An thành phố Chí Linh xác minh làm rõ và phân loại để xử lý giải quyết theo quy định của pháp luật. Trong khi đó, hàng chục điểm bán lẻ ma túy phức tạp cũng vừa bị công an huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An triệt xóa, bắt giữ nhiều đối tượng cùng số lượng lớn tang vật gồm ma túy và vũ khí các loại.
Ngày 1 tháng 6 năm 2022, Công an huyện Diễn Châu đã huy động các lực lượng áp dụng nhiều biện pháp nghiệp vụ, phá thành công chuyên án, bắt giữ đồng loạt 14 đối tượng, thu giữ gần 4.200 viên ma túy tổng hợp và 25,2 gam heroin.
Một khẩu súng quân dụng cùng 13 viên đạn và nhiều vũ khí tăng vật khác.
Qua đó triệt xóa thành công một điểm phức tạp và 11 điểm bán lẻ về ma túy trên địa bàn. Các cái đối tượng phạm tội ma túy càng ngày các cái thủ đoạn tinh vi xảo quyệt, thay đổi phương thức hoạt động liên tục. Nhiều đối tượng là chống trả quyết liệt đối với lực lượng bắt giữ. Ngoài cái số ma túy thu giữ thì là trong quá trình bắt giữ thì chúng tôi đã thu giữ nhiều loại vũ khí, hung khí nguy hiểm, như là đặc biệt là có cả vũ khí quân dụng và các loại đạn dược.
Các đối tượng bị bắt giữ là những đối tượng tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép chất ma túy, gây bức xúc trong nhân dân trên địa bàn thời gian gần đây.
Để đấu tranh với các đối tượng này, dưới sự chỉ đạo của lãnh đạo công an tỉnh, các lực lượng thuộc công an huyện Diễn Châu đã đồng loạt ra quân, phối hợp chặt chẽ.

Để hạn chế tình trạng xe quá khổ quá tải, góp phần bảo vệ kết cấu hạ tầng giao thông, giảm tai nạn, thì ngoài công tác tuần tra xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm, lực lượng chức năng cũng cần phối hợp chặt chẽ trong công tác kiểm tra xử lý tại điểm tập kết hàng hóa, kho, bến bãi, mỏ vật liệu xây dựng, đồng thời chú trọng đến công tác tuyên truyền phổ biến giáo dục pháp luật giao thông đường bộ cho người dân, cho các doanh nghiệp chủ phương tiện tài xế cam kết không vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Thưa quý vị, sau gần 2 năm không ghi nhận bệnh nhân sốt rét ác tính, thì ngày 4 tháng 6, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Thành phố Hồ Chí Minh cho biết vừa tiếp nhận hai trường hợp mắc sốt rét ác tính. Cả hai bệnh nhân đều là người nhập cảnh từ các quốc gia thuộc châu Phi đang có dịch sốt rét lưu hành.
Cụ thể, một bệnh nhân là nữ 24 tuổi du học sinh sống tại quận Bình Thạnh và trở về từ Cameroon. Sau khi nhập cảnh một ngày, cô gái sốt, uống thuốc nhưng không khỏi.
Ngày thứ sáu, bệnh nhân được xét nghiệm máu, phát hiện ký sinh trùng sốt rét và điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới tp hcm.
Bệnh nhân thứ hai là người đàn ông 63 tuổi, quốc tịch Trung Quốc, nhập cảnh từ bờ biển Nga.
Khi đến sân bay Tân Sơn Nhất, ông được đưa vào một bệnh viện kiểm tra sức khỏe vì có triệu chứng sốt.
Xét nghiệm cho thấy mật độ ký sinh trùng sốt rét cao, suy thận, tổn thương gan, nhiễm acid lactic.
Thời điểm nhập viện, bệnh nhân hôn mê, vàng da, mật độ ký sinh trùng sốt rét cao, thiếu máu và nước tiểu có màu nâu đỏ.
Hiện cả hai bệnh nhân được điều trị tích cực với thuốc đặc trị sốt rét và phối hợp nhiều phương tiện điều trị hỗ trợ.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa đề xuất Ủy ban Nhân dân Tp Hcm mở mới 12 tuyến xe buýt.
Trong đó có 4 tuyến xe buýt nhỏ, 4 tuyến chất lượng cao và 4 tuyến liên tỉnh.
Trong đó, 4 tuyến dùng loại xe nhỏ, gồm hai tuyến từ ga tàu thủy Bình An đến đường Liên phường tp Thủ Đức và bến xe buýt Sài Gòn quận 1.
Hai tuyến còn lại nối quận 7 và huyện Bình Chánh, gồm ấp 5 Phong Phú, Ủy ban nhân dân quận 7 và khu dân cư T30 Đại học Marketing.
Các tuyến này có cự ly 14 đến 19,5 km.
Bốn tuyến khác được đề xuất cho chạy dọc hành lang đại lộ Võ Văn Kiệt Mai Chí Thọ cự ly 11 22 km.
Gồm An Lạc Rạch Chiếc, An Lạc Bến Thành, Chợ Lớn Rạch Chiếc và Bến Thành Rạch Chiếc.
Riêng 4 tuyến còn lại đi các tỉnh liền kề có cự ly 38 91 km không trợ giá.
Trong đó ba tuyến kết nối bến xe Tân Phú đến bến xe Tây Ninh, Tiền Giang, Biên Hòa và một từ bến xe An Sương qua Biên Hòa.
Việc mở thêm các tuyến buýt được cho là góp phần phát triển vận tải hành khách công cộng và giúp giảm xe cá nhân trên địa bàn.
Kết nối các khu dân cư, đầu mối giao thông, khuyến khích người dân dùng phương tiện giao thông công cộng.
Tp hcm hiện có 126 tuyến buýt với gần 2.100 xe, gồm 90 tuyến trợ giá và 36 tuyến không.
Gần đây mỗi năm thành phố trợ giá cho loại hình giao thông này khoảng 1.000 tỷ đồng.
Năm 2021, Covid-19 khiến tổng lượng khách đi xe buýt trên địa bàn chỉ đạt khoảng 53 triệu lượt, bằng 43% năm 2020.
năm hai nghìn hai mươi hai thành phố đạt mục tiêu hai trăm ba mươi hai triệu lượt khách đi xe buýt tăng hai mươi ba năm hai nghìn hai mươi một